Sau một thời gian thi công, đến nay dự án cấp điện bằng cáp ngầm xuyên biển cho xã đảo Nhơn Châu.
Thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã chính thức đóng điện.
Đây thực sự là niềm vui của bà con xã đảo Nhơn Châu và các đơn vị đóng chân trên đảo Tiền Tiêu này.
Dự án có tổng mức đầu tư gần 351,5 tỷ đồng do EU tài trợ.
Dự án do Tổng công ty Điện lực miền Trung làm chủ đầu tư.
Ban quản lý dự án điện nông thôn miền Trung quản lý dự án.
dự án được triển khai thi công từ tháng năm năm hai nghìn mười
Điều kiện thi công của bên này cũng rất là khó khăn.
Tại vì đa số thì các anh em thi công theo thủ công, chứ cơ giới thì cũng hạn chế.
Nên cái thời gian thi công có thể là sẽ tốn nhiều thời gian hơn là trên đất liền khá nhiều.
Nhưng bên cạnh đó thì các anh em cũng đã huy động nhân lực để thúc đẩy tiến độ và hoàn thành sớm để đạt tiến độ của dự án.
Quy mô dự án bao gồm 4.
Hạng mục ngăn xuất tuyến 22 kV tại trạm biến áp 110 kV sông Cầu.
Và 12,338 km đường dây 22 kV trên đất liền tại thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Hệ thống cáp ngầm 22 kV xuyên biển với chiều dài 10,091 km.
Đấu nối từ xã Xuân Hòa, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên đến đảo Nhơn Châu.
hệ thống cắp ngầm hai mươi hai kv xuyên biển với chiều dài mười chín mươi một km đông từ xã xuân hòa thị xã xuân hòa
Kéo điện lưới cáp ngầm ra đảo Nhơn Châu là một cái điều nhân dân là rất là vui mừng.
Dự án cấp điện cho xã Nhân Châu hoàn thành đi vào vận hành sẽ cung cấp nguồn điện ổn định liên tục phục vụ cho nhân dân trên đảo.
Mang đến cơ hội phát triển cho nhân dân trên xã đảo, góp phần thực hiện thắng lợi mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Đồng thời góp phần bảo vệ chủ quyền lãnh thổ và biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.